các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm qua và rạng sáng nay, các tỉnh miền núi phía Bắc có mưa lớn, tập trung ở các khu vực như Quy Kỳ, Thái Nguyên 102,3 mm, Bắc Sơn, Lạng Sơn 71,2 mm, Hùng Mỹ, Tuyên Quang 52,4 mm.
Ngày mười tháng 5, khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa, một số nơi có mưa vừa đến mưa to, với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 100 mm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé